Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 37, chiều nay, cuộc gặp giữa lãnh đạo ASEAN Cộng 3 và đại diện Hội đồng Doanh nghiệp Đông Á.
Đã diễn ra theo hình thức trực tuyến dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phát biểu tại cuộc gặp, Thủ tướng cho rằng cuộc gặp giữa các lãnh đạo ASEAN Cộng 3 và Hội đồng Kinh doanh Đông Á EABC.
Là dịp chính phủ các nước ASEAN cộng 3 thể hiện sự quan tâm, coi trọng đối với cộng đồng doanh nghiệp khu vực Đông Á.
Cũng như lắng nghe quan điểm và phản hồi của doanh nghiệp sau một năm đặc biệt khó khăn ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng chia sẻ những khó khăn mà cộng đồng doanh nghiệp khu vực đã và đang gặp phải trong năm vừa qua.
Và cho rằng trong bối cảnh nhiều nước trên thế giới vẫn đang phải ứng phó với làn sóng mới của dịch bệnh.
Khu vực Đông Á có thể tự hào là một trong những nơi đầu tiên kiểm soát được sự bùng phát của dịch bệnh.
Đáng kể nhất là nỗ lực duy trì chuỗi cung ứng hàng hóa thiết yếu giữa các nước ASEAN cộng ba.
Giảm thiểu sức ép với các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất và bảo đảm cho sinh kế của người dân.
Thủ tướng cảm thông, đồng hành, chung tay hành động của cộng đồng doanh nghiệp khu vực Đông Á.
Và cảm ơn Hội đồng EABC đã phát huy tốt vai trò, đưa ra nhiều khuyến nghị hữu ích đối với các nhà lãnh đạo các nước ASEAN cộng 3.
Ngay từ những ngày đầu của dịch Covid-19, ngày 14 tháng 4 năm 2020, lãnh đạo ASEAN Cộng 3 đã họp.
Và ra các tuyên bố đặc biệt về Covid-19 để đề ra các quyết sách ứng phó dịch bệnh.
Và định hướng phục hồi kinh tế.
Tiếp đó, các bộ trưởng kinh tế ASEAN Cộng 3 cũng đã cụ thể hóa nhiều giải pháp hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Như loại bỏ, giảm thiểu các rào cản phi thuế quan, đảm bảo kết nối chuỗi cung ứng, lưu chuyển hàng hóa.
Và dịch vụ thiết yếu, bảo đảm an ninh lương thực, hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ, thúc đẩy kinh tế số.
Vân vân. Những nỗ lực này đã phát huy hiệu quả trong phục hồi của kinh tế khu vực chúng ta. Hỗ trợ các doanh nghiệp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ tại hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 lần thứ 23 vừa diễn ra.
Lãnh đạo các nước cam kết sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác, hỗ trợ cộng đồng doanh nghiệp các nước ASEAN cộng ba.
Việc ký hiệp định RCEP lần này là hành động cụ thể thể hiện quyết tâm tăng cường hợp tác.
Hội nhập kinh tế khu vực, Thủ tướng bày tỏ mong muốn được lắng nghe các đóng góp, đề xuất thiết thực.
Từ các doanh nghiệp và Hội đồng Kinh doanh Đông Á để vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phục hồi phát triển kinh tế xã hội.